Truyền thống và Phát triển do Hội âm nhạc Hà Nội phát động, bắt đầu nhận tác phẩm dự thi từ ngày 20 tháng 3 đến hết ngày 30 tháng 8 năm 2000.
Tại địa chỉ 19 Hàng Buồm, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hy vọng chúng ta sẽ có được nhiều tác phẩm hay viết về thủ đô từ cuộc thi này.
Phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng thưởng thức một số tác phẩm của các nhạc sĩ là hội viên Hội âm nhạc Hà Nội. Tôi thì từ ham mê ca hát từ thời trẻ, đấy, nhất là lúc học phổ thông. Thế nhưng mà khi mà học lên thì lại chọn một con đường khác để học chứ không học về âm nhạc. Thế rồi sau này đi tham gia thanh niên xung phong, bộ đội, nhất là ở cái thời gian ở quân chủng phòng không không quân, chúng tôi.
Nhưng đến một cái hôm mà nghe vô tuyến nói về một trường hợp một bà cụ ở trong miền Trung mà chỉ làm mỗi một cái nghề là bán đồng nát thôi.
Nhưng đã nuôi được hàng chục trẻ em lang thang cơ nhỡ, và trong cái số đó thì đã có một số người lớn lên và trưởng thành.
Thế thì tôi phối hợp cùng với sự cảm động ở trong gia đình mình và bà cụ thì tôi viết được cái ca khúc là Bài ca tặng mẹ.